Bằng các phương pháp nghiệp vụ, các trinh sát xác định được Vũ Văn Thiện là đối tượng tình nghi hàng đầu.
Thế nhưng, hắn ta thường xuyên vắng mặt tại địa phương từ năm 2016 đến nay.
Vậy Thiện đang ở đâu?

thế nhưng hắn ta thường xuyên vắng mặt tại địa phương từ năm hai nghìn mười sáu đến nay
Lại có quen một người phụ nữ này ở trong Đắk Lắk, quê thì là Quế Phong, Nghệ An.
Những trinh sát dày dặn kinh nghiệm được ban chuyên án cử đi để lấy thông tin về đối tượng này.
Bằng nguồn mật báo từ cơ sở, lực lượng điều tra biết được rằng Vũ Văn Thiện có cô vợ hờ ở Đắk Lắk.
Từ thông tin này, ban chuyên án đã cử ngay một nhóm trinh sát vào Đắk Lắk để xác minh về Vũ Văn Thiện.
Ngay khi nhận lệnh, các chiến sĩ nhanh chóng lên đường.
Chuyến công tác này, các anh đang đặt rất nhiều kỳ vọng.
Bởi một khi đã xác định được nơi ở hiện tại của hắn.
Thì tất cả các hành tung của hắn sẽ nhanh chóng được các anh nắm bắt.
Cuộc truy tìm tung tích Vũ Văn Thiện kéo dài từ Hải Hậu, Nam Định.
Cho đến huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Nắng và gió Tây Nguyên dường như không ngăn nổi.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Thay đổi vừa hình thức con người trong cái thời gian bám theo đối tượng.
Tại đây, Thiện sinh sống như vợ chồng với cô vợ hờ của mình.
Thiện thể hiện là một người rất chăm chỉ.
Tu trí làm ăn và thân thiện với mọi người.
Ngoài việc mỗi tháng hắn vắng nhà từ 4 đến 5 ngày.
Thì không có điểm gì đáng chú ý.
Qua khai thác, các trinh sát được biết.
Nơi thường trú của người vợ hờ của Thiện là huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An là một huyện miền núi.
Có đường biên giới Việt Lào.

Nơi đây rất thuận lợi cho việc vận chuyển chất cấm từ Lào về Việt Nam.
Đã có rất nhiều chuyến hàng bị bắt tại điểm nóng này.
Một điểm chỉ nóng về tội phạm chất cấm xuất hiện trong vụ án.
Nhận định rất có thể Vũ Văn Thiện đã đặt chân đến nơi này.
Tổ công tác nhanh chóng di chuyển từ Đắk Lắk ra Quế Phong, Nghệ An để tìm hiểu thông tin.
Quả nhiên hắn thường xuyên về đây.
Có khi đi cùng vợ, có khi không có lý do thăm bố mẹ vợ.
Nhưng lại nhanh chóng đi.
Tại đây Thiện cũng được nhận xét là dễ gần, hiếu thảo.
Quế Phong, Nghệ An là một nơi.
Là nơi tiếp giáp với biên giới Việt Lào.
Nên có nhiều người liên quan đến hoạt động phạm tội về ma túy.
Thì qua đó là Thiện đã móc nối với cái người phụ nữ đó.
Để mà về quê người Phú Nọ để móc nối với các đối tượng.
Buôn bán ma túy trong Quế Phong, Nghệ An.
Thì Thiện thường vắng mặt.

Vắng mặt địa phương thì đi thì thực hiện từng điều đi bằng nhiều phương tiện khác nhau.
Để vào trong cái phong Nghệ An cùng với người phụ nữ đấy để.
Với vỏ bọc là về thăm quê vợ.
Hai đấy là vào đấy để vận chuyển ma túy số lượng lớn về Nam Định tiêu thụ.
Lực lượng điều tra còn biết được thêm thông tin quan trọng.
Đó là Vũ Văn Thiện.

Về Quế Phong, Nghệ An.
Hắn thường đi thu gom những đồ đặc sản của vùng.
Nói là mang về bán cho mọi người.
Nhận định đó là hành động che mắt người dân.
Và lực lượng chức năng về hành vi mua bán chất cấm của Thiện.
Các trinh sát đã nhanh chóng di chuyển về Nam Định.
Lên kế hoạch truy bắt đối tượng.
Chắp nối những thông tin thu thập được trong quá trình theo sát đối tượng.
Ban chuyên án nhận định.
Vũ Văn Thiện chính là kẻ đã cung cấp chất cấm cho Đỗ Văn Bình.
Và các chân rết không chỉ trong địa bàn tỉnh mà còn lan sang.

Hoạt động rộng liên quan đến nhiều địa bàn tỉnh thành trong cả nước và đặc biệt là cái đường dây này hoạt động.
Với lại cái phương thức, với lại các cái thủ đoạn hết sức tinh vi.
Chỉ giao dịch mua bán ma túy với lại các đối tượng thân quen đã làm ăn từ lâu.
Và là trong quá trình giao dịch, vận chuyển mua bán ma túy.
Các đối tượng là thường xuyên thay đổi tuyến đường đi.
Cũng như phương tiện đi lại và giờ giấc.
Rồi là sử dụng tiếng lóng trong quá trình giao dịch.
Và sử dụng nhiều sim điện thoại rác.
Nhằm đối phó lực lượng chức năng.
Hắn sống cùng người vợ thứ hai của mình tại Đắk Lắk.
Nhưng lại móc nối với những đối tượng chất cấm người Quế Phong, Nghệ An.
Và một số người Lào thiết lập đường dây vận chuyển, mua bán chất cấm.
Sau khi đã mua được chất cấm từ biên giới.
Hắn chọn Nam Định là địa bàn trung chuyển để đưa đi Ninh Bình, Thái Bình tiêu thụ.
Sau đó hắn nhanh chóng trở về Đắk Lắk, sinh sống bình thường.
Quá trình di chuyển, hắn sử dụng nhiều phương tiện giao thông khác nhau.
Để qua mắt lực lượng chức năng.
Nhận định đây là đường dây buôn bán chất cấm với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam.
Đi các tỉnh tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Đã báo cáo lên giám đốc công an tỉnh để xác lập chuyên án 128T.
Nhanh chóng đấu tranh bắt giữ băng nhóm này.
Việc làm rõ được hành vi phạm tội của các đối tượng trong vụ án này là rất khó.
Vì đối tượng hoạt động liên tỉnh.
Trong khi đó lực lượng công an rất mỏng.
Mặt khác, với bản tính lì lợm.
Dày dặn kinh nghiệm vào tù ra tội.
Đối tượng rất có kinh nghiệm đối phó với công an.
Tuy nhiên, khó khăn nhất trong việc đấu tranh với tội phạm ma túy.
Là chúng nhận thức rất rõ về hành vi phạm tội của mình.
Nếu bị bắt, chúng sẽ chịu mức án rất cao.
Do vậy khi bị bắt, chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt.
Bởi vậy các chiến sĩ cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định.
Phải tìm mọi phương án tối ưu nhất.
Ngôi nhà ở xóm 6, xã Hải Ninh, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Là nơi ở của mẹ Thiện.
Hắn cho người xây dựng tường bao kiên cố, cao quá đầu người.
Cùng với đó là chiếc cổng sắt chắc chắn.
Lý do là Vũ Văn Thiện cùng người vợ thứ hai của mình quyết định chuyển từ Đắk Lắk về sống cùng người mẹ già.
Đây chính là hướng mở cho những bước đi tiếp theo của chuyên án.
Rất nhanh chóng, ban chuyên án đã cử một tổ công tác có mặt bí mật giám sát mọi hoạt động của Thiện.
Tại đây, Thiện biến ngôi nhà của mình trở thành bong kè.
Nhằm qua mặt các lực lượng công an.
Hắn gia cố nhiều lớp cửa trong nhà, nuôi chó giữ, lắp chuông báo động, camera quan sát, sử dụng mật khẩu bán qua khe cửa, lỗ hở.
Điều đặc biệt, hắn chỉ bán cho những đại lý hắn cho là uy tín.
Bởi vậy, khi người mới tiếp cận hắn sẽ từ chối và đuổi đi.
Từ ngày Thiện về quê, cuộc sống của bà con nơi đây vẫn diễn ra bình thường.
Không ai nhận thấy điều gì thay đổi.
Riêng chỉ có những chiến sĩ trinh sát mới biết rằng.
Thiện chính là nguồn cơn của những hệ lụy khôn lường từ chất cấm.
Để ngăn chặn hành vi của Thiện.
Ban chuyên án phải tìm ra một phương án bắt giữ đối tượng một cách tối ưu nhất.

đảm bảo an toàn cho nhân dân

Trong những trăn trở như thế thì anh em tôi cũng có những cái khó khăn, thì đương nhiên anh em tôi lại có những suy nghĩ để tìm cách, mọi cách để tìm tiếp cận được đối tượng. Ngày 11 tháng 12 năm 2018, hai mũi tấn công được cử về huyện Hải Hậu, bí mật giám sát Vũ Văn Thiện và Đỗ Văn Bình, đợi thời cơ phá án. Thì anh em biết cái quy luật giờ giấc các đối tượng đến mua của Bình về ma túy về sử dụng thì anh em tôi triển khai.
với nhận định bình chính là đại lý bán lẻ chất cấm uy tín của thiện
nay thiện truyền về hải hậu sinh sống chắc chắn chúng sẽ liên lạc với nhau

ngày mười một tháng mười hai năm hai nghìn mười tám hai mũi tấn công được cử về huyện hải hậu bí mật giám sát vũ văn thiện và đỗ văn bình đợi thời cơ phá án